các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lý do đằng sau hành động này là gì? Tại sao lại được nhiều người chú ý đến như vậy? Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Bên cạnh Hồ Văn Cường, Phi Nhung còn có một cậu con nuôi khác, đó là Đức Hiếu, người nhận được nhiều cảm mến của khán giả về tình cảm mà cậu dành cho mẹ nuôi.
Nếu như Hồ Văn Cường, Thiên Ngân, Quỳnh Trang hay Tuyết Nhung là những người con nuôi được khán giả biết tên khi hoạt động âm nhạc, thì Đức Hiếu lại là cậu con trai lớn kín tiếng.
Không theo nghiệp ca hát, nổi tiếng như các chị em khác, Đức Hiếu được khán giả của Phi Nhung nhớ đến vì sự hiếu thảo.
Những hình ảnh Đức Hiếu dành sự tôn kính đối với mẹ Phi Nhung khiến cho khán giả rơi nước mắt.
Gần đây, quản lý của cố ca sĩ chia sẻ video về đàn con nuôi của Phi Nhung, trong đó Đức Hiếu gây chú ý khi đã cạo đầu.
Cậu quyết định xuống tóc để báo hiếu với người mẹ nuôi quá cố. Hành động của cậu cho thấy tình cảm một lòng hướng về mẹ nuôi, luôn trân trọng những gì mẹ Phi Nhung đã dành cho mình.
Không phải người con nuôi nào cũng có thể dành cho người mẹ nuôi quá cố tình cảm thiêng liêng đến như thế.
Đức Hiếu thường xuyên có mặt trong tang lễ, những buổi lễ cúng mẹ nuôi, cậu đeo khăn tang, một lòng kính cẩn.
Ngày lễ 49 ngày của mẹ nuôi, Đức Hiếu được giới thiệu là trưởng nam vì Wendy Phạm, con gái ruột của Phi Nhung không thể về nước.
Trên gương mặt nhỏ nhắn lộ rõ vẻ u sầu khi nhớ về người quá cố.
Có lúc cậu khóc nghẹn khi nhớ về mẹ nuôi.
Đức Hiếu là tên do chính mẹ Phi Nhung đặt cho cậu.
Trong suốt khoảng thời gian sau khi mẹ mất, Đức Hiếu luôn có mặt trong các lễ cúng, lo liệu công việc.
Khi Wendy Phạm, con ruột của Phi Nhung không thể về nước, Đức Hiếu với vai trò là trưởng nam đã thay chị làm mọi chuyện.
Mồ côi cha từ nhỏ, mẹ bị bệnh tâm thần nên Đức Hiếu bị bỏ rơi vào năm 4 năm tuổi.
Sau này đi ăn xin lang thang, ai cho gì ăn nấy, có khi còn ăn cả cá sống.
May mắn cậu gặp được ca sĩ Phi Nhung.
Trong một lần nữ ca sĩ đi làm từ thiện, cậu được làm con nuôi của giọng ca Bầu ơi đừng khóc.
Sau thời gian sinh sống trong chùa, đến tuổi trưởng thành, Đức Hiếu bắt đầu về sống gần mẹ nuôi hơn, giúp đỡ mẹ nuôi trong việc tại nhà hàng chay.
Đây được xem như là cách chàng trai sinh năm 2002 báo hiếu với mẹ, tưởng nhớ sau khi cô ra đi.
Dù cô ca sĩ Phi Nhung không phải là người trực tiếp sinh ra Đức Hiếu, nhưng cậu vẫn luôn sống hiếu thuận, đúng với cái tên mà mẹ nuôi đã đặt cho mình.
Khán giả cũng hy vọng Đức Hiếu sẽ vượt qua được nỗi buồn để tiếp tục giúp mẹ chăm sóc các em nhỏ tuổi hơn.
Theo bật mí trước đây của Phi Nhung, con trai nuôi của cô ngoan ngoãn, hiếu thảo nhưng từng khá nhút nhát, ngại tiếp xúc với những ai không quen biết và đám đông.
Nhờ tình yêu thương và bảo ban của mọi người trong gia đình, Đức Hiếu dần cởi mở và vui vẻ hơn.
Không phân biệt con nuôi bình thường hay nổi tiếng, cậu bé này được Phi Nhung dạy dỗ về sự lễ phép, tự lập trong cuộc sống.
Và được học hành, đi chơi như các anh chị em.
Vào tháng 6 năm 2021, khi thấy mẹ nuôi cùng Hồ Văn Cường vướng vào ồn ào chuyện ứng xử tiền bạc, Đức Hiếu đã lên tiếng bênh vực cả hai.
Theo cảm nhận của cậu bé, Phi Nhung là người nghiêm khắc nhưng luôn muốn những điều tốt đẹp nhất đến với các con.
Đức Hiếu luôn mang ơn và cảm thấy hạnh phúc vì sự tâm lý, chỉ bảo của mẹ nuôi.
Còn về phía Hồ Văn Cường, cậu bé thường xuyên tiếp xúc và mong cộng đồng mạng hãy nhẹ nhàng để quán quân Việt Nam.
Idol Kids năm 2016 có thể tập trung cho việc học tập và thi tốt nghiệp trung học phổ thông cho thật tốt.
Suốt thời gian Phi Nhung nằm bệnh viện vì nhiễm Covid-19, Đức Hiếu luôn cầu nguyện và mong những điều tốt đẹp nhất đến với mẹ.
Lúc nữ ca sĩ 7X qua đời, cậu bé đã vô cùng hụt hẫng và đau buồn.
Trong những ngày mẹ Phi Nhung nhập viện điều trị Covid-19, Đức Hiếu thường xuyên đăng tải những bài viết cầu nguyện cho mẹ.
Cuối tháng 10 vừa qua, năm nay cũng là năm đầu tiên cậu đón sinh nhật mà không có mẹ nuôi.
Cậu tâm sự nghẹn lòng khiến cho khán giả rơi nước mắt.
Lại một năm đã qua, cũng là một năm thật tồi tệ đối với tôi.
Tôi sẽ không được cùng mẹ ăn sinh nhật, không còn là đứa trẻ con nữa.
Chỉ mong tuổi mới sẽ giúp tôi khôn ngoan và hạnh phúc hơn.
Cảm ơn mẹ và sư phụ đã nuôi nấng con sẽ cố gắng học tập, làm người tốt.
Con sẽ cố gắng học thật giỏi, trưởng thành và thành công hơn trong năm nay.
Trong ký ức của cậu bé.
Mẹ Nhung luôn dạy cậu phải ngoan ngoãn, biết tự rửa chén bát, ngồi vào bàn học.
Từ một cậu bé hay sợ sệt, Đức Hiếu trở nên cởi mở hơn nhờ vào mẹ Phi Nhung rèn giũa.
Được mẹ nuôi Phi Nhung dạy bảo đạo đức, Đức Hiếu luôn thể hiện hình ảnh một người con ngoan, hiếu thảo và biết suy nghĩ.
Ở thời điểm Phi Nhung vướng vào lùm xùm liên quan tới cát xê của Hồ Văn Cường, cậu cũng lên tiếng bảo vệ cho mẹ trước tin đồn tiêu cực.
Mẹ là người vĩ đại nhất, mẹ về với Phật.
Con sẽ mãi mãi yêu mẹ, Đức Hiếu viết khi hay tin mẹ nuôi qua đời.
Hiện tại ngoài việc duy trì học tập, lúc rảnh rỗi, Đức Hiếu thường phụ giúp người thân một số công việc tại các quán chay của mẹ nuôi quá cố.
Nhắc đến của ca sĩ Phi Nhung, ngoài tài năng, khán giả còn nhớ đến một người phụ nữ có tấm lòng thương người, giàu lòng nhân ái.
Lúc sinh thời, cô có tổng cộng 23 người con nuôi và đây đều là những trẻ em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn, được Phi Nhung cưu mang.
Phạm Đức Hiếu là một trong số đó. Cậu đã được cố ca sĩ Phi Nhung nuôi dưỡng từ khi còn bé.
Khi mẹ vướng ồn ào về vấn đề tiền bạc, ứng xử với Hồ Văn Cường, Đức Hiếu cũng lên tiếng bênh vực cả hai.
Cậu cho biết mẹ nuôi khá nghiêm khắc, nhưng cũng chỉ vì lo lắng, muốn con cái có những điều tốt đẹp nhất.
Phi Nhung mở sổ tiết kiệm cho 15 con nuôi, gửi gắm Hồ Văn Cường đi học.
Sau thời gian Phi Nhung ra đi, những ồn ào liên quan đến các con nuôi vẫn liên tiếp xảy ra.
Từ việc cách xê của Hồ Văn Cường đến câu chuyện không ai chăm sóc 23 đứa con còn lại.
Vừa qua, nhiều mạnh thường quân cũng ngỏ ý giúp đỡ cho các bé.
Bên cạnh đó, sư cô cũng chia sẻ giọng ca Bông Điên Điển đã mở sổ tiết kiệm cho các con từ trước.
Trong livestream chia sẻ mới nhất của Trung tâm Thúy Nga, sư cô Thích Nữ Minh Viên đã có những chia sẻ về ca sĩ Phi Nhung.
Cả hai người đã chung tay xây dựng ra mái ấm Vòng Tay Dưỡng Từ và phát triển đến hôm nay.
Sư cô cho biết trong một chuyến đi từ thiện tại Bình Phước.
Khi lên đó gặp bà con nghèo khổ nên Phi Nhung muốn làm gì đó giúp cho đời.
Cô quyết định thành lập cơ sở để giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn.
Thời điểm ban đầu khi thành lập chùa rất khó khăn, sư cô cho biết, vùng kinh tế mới hoang vắng.
Khi đó ngôi chùa chỉ là một cái am nhỏ, mỗi khi Phi Nhung về thì hàng đêm nằm ngủ trên một tấm ván thôi.
Còn những lúc cúp điện, rắn rết bò ra, sư cô sợ lắm luôn.
Nhưng chị Phi Nhung nói sư phụ cố gắng, những chỗ khó khăn thì mình ở đó mình giúp đời.
Chứ những chỗ sung sướng mình tới thì không còn ý nghĩa.
Vì câu nói đó mà sư cô ở lại, chứ nhiều lần muốn bỏ chạy rồi.
Để có tiền trang trải cho mái ấm này, Phi Nhung đã tự bỏ tiền cát xê đi hát và bán đĩa để duy trì.
Bên cạnh đó, Phi Nhung còn giúp sư cô nhặt hạt điều, bóc vỏ thuê với giá 8.000 đồng một kg để duy trì.
Điều đáng chú ý nhất trong buổi trò chuyện là sư cô kể về câu chuyện các con nuôi Phi Nhung.
Cô cho biết không có mạnh thường quân nào lên tiếng.
Hỗ trợ cho các bé, tuy nhiên nhà chùa vẫn tiếp tục lo cho tất cả.
Ngoài ra, sư cô cũng chia sẻ thêm thông tin giọng ca chiều lên bản thượng đã làm 15 sổ tiết kiệm cho các con.
Sư cô muốn giữ lại những điều tốt đẹp mà trước đây Phi Nhung đã làm.
Khi chưa có dịch, Phi Nhung đã mở sổ tiết kiệm riêng cho 15 con.
Điều này chỉ có sư cô và chị Phi Nhung biết thôi.
Sau này khi các con lớn, các con sẽ được chủ động sử dụng số tiền đó.
Con có 15 sổ tiết kiệm riêng.
Đây là tiền do Phi Nhung tự bỏ vào để lo cho các con.
Chính các con cũng chưa biết điều này.
Bên cạnh đó, sư cô cũng nói thêm, Hồ Văn Cường hiện đang học tại Đại học Hoa Sen.
Hiệu trưởng trường là bạn thân của nữ ca sĩ 7X và cô cũng đã gửi gắm con trai lúc sinh thời.
Vừa qua, sư cô Thích Nữ Minh Viên cũng là người từ chối nhận 500 triệu tiền của Ngọc Sơn.
Đại diện cho Mạnh Thường Quân trao tặng vì muốn toàn tâm lo cho lễ tưởng niệm 49 ngày.
Có thể thấy dù Phi Nhung đã ra đi nhưng vẫn lo liệu cho các con chu toàn, đặc biệt là Hồ Văn Cường.
Mặc dù Phi Nhung đã không thể tiếp tục chứng kiến hành trình trưởng thành và thành công của các con.
Song việc cô nuôi dạy được những đứa trẻ nên người hẳn là điều khiến nữ ca sĩ luôn tự hào.
Còn bạn, bạn nghĩ sao về con trai nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung?
Hãy chia sẻ cảm nghĩ của mình ở dưới phần bình luận.